Đột nhập và lấy trộm một số lượng rất lớn tài sản là vàng và vàng nữ trang.
Vào cuộc điều tra, đến ngày 16 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Và công an thị xã Hoài Nhơn đã làm rõ, bắt giữ nghi can là Lê Đức Hoàng.
Tuổi, tạm trú ở phường Tam Quang Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Không có gì nỗi gì vui hơn là bằng cái nhiệm vụ mà khi xảy ra án.
Mà chúng tôi đã nhanh chóng điều tra khám phá, truy bắt được đối tượng.
Là cái điều thứ nhất.
Cái điều thứ hai, đối với những vụ án mà có bị mất tài sản.
Mà chúng tôi đã kịp thời truy tìm và thu lại tất cả các tài sản.
Và chúng tôi làm đúng theo quy định của tố tụng hình sự là phải giám định tài sản.
Định giá tài sản và đến giờ phút này là chúng tôi đã hoàn thành tất cả các bước.
Theo quy định của tố tụng hình sự và đã trả lại tài sản ấy.
Cho người dân mà bị mất trộm tài sản.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thắng.
Sinh năm 2000 ở thị trấn Nông Trường Thống Nhất, huyện Yên Định.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, công an huyện Yên Định nhận được tin báo.
Tại cửa hàng vàng Kim Trang ở phố Kiểu, xã Yên Trường, huyện Yên Định.
Có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng.
Sau đó cướp giật một nhẫn vàng năm chỉ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng.
Bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng là Nguyễn Xuân Thắng.
Nguyễn Xuân Thắng khai nhận do nghiện game đổi thưởng.
Nên đã giả vờ đi mua vàng, sau đó lợi dụng sơ hở của người bán.
Cướp giật một nhẫn vàng đem đi bán lấy tiền chơi game.
Tại thành phố Hà Nội, công an huyện Đan Phượng.
Phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố.
Vận động lắp đặt các hệ thống cảnh báo trên địa bàn.
Chủ động trong việc phát hiện, phòng chống những hiện tượng.
Như đột nhập trái phép, cướp tiệm vàng và ngân hàng.
Bằng việc còi hú, đèn chớp.
Do đó, khi có báo động sẽ gây được chú ý cho người dân xung quanh.
Điều đặc biệt, hệ thống còn được cài đặt hệ thống quay số tự động.
Đến các số điện thoại đã được cài đặt trước.
Như công an hay người thân, từ đó có những biện pháp thích hợp để xử lý.
Tôi đã lắp nhiều các hệ thống rồi, thế nhưng mà tôi thấy cái hệ thống này là nó hiệu quả.
Cái thứ nhất là nó kết nối đến công an.
Rất là an toàn cho gia đình.
Khi tôi giao dịch có khách hàng nếu có vấn đề gì.
Thì tôi có thể là bấm nút và công an cũng đã biết được tín hiệu.
Để xuống hỗ trợ gia đình nhà tôi.
Cho nên là thực tế mà nói là tôi thấy rất là tốt.
Chúng tôi với phương châm là cứ vận động đến đâu lắp đặt đến đấy.
Tình hình tội phạm là sau thời gian dịch Covid-19 diễn ra.
Thì tình hình tội phạm là theo dự đoán là sẽ có nhiều phức tạp và có thể gia tăng về tội phạm cướp các tiệm vàng, ngân hàng, vận động lắp đặt. Đứng trước những thực trạng trên.
và có thể gia tăng để tội phạm cướp các tiệm vàng ngân hàng
Nêu cao ý thức chủ động, tự bảo vệ.
Để hạn chế tối đa việc kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Có vàng đừng để vàng rơi.